Trên 100 tỷ đồng là số tiền giao dịch của đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô rất lớn.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá thành công.
Đáng chú ý là đường dây này mới chỉ hoạt động từ đầu năm 2022 và các đối tượng chỉ hoạt động trên mạng xã hội.
Sau một thời gian dài kiên trì đấu tranh bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Ngày 4 tháng 7, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã huy động trên 50 cán bộ chiến sĩ.
Chia làm nhiều tổ, đồng loạt kiểm tra và bắt quả tang tại 7 điểm đang ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố.
Cầm đầu đường dây số đề này là Lê Thị Diệu, 64 tuổi, trú tại phường Tân Tiến và Đào Thị Bình, 67 tuổi, trú tại phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tiền mặt, 15 điện thoại di động cùng nhiều phơi đề, tài liệu liên quan đến hoạt động ghi số đề. Ngay sau đó, hơn 10 người liên quan được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ. 4 giờ là bắt đầu là mình lại bắt đầu ngồi nhận tin. Tin nó qua điện thoại rồi mình ra phơi rồi thì thôi. Bản thân đó là.
cùng nhiều phơi đề tài liệu liên quan đến hoạt động ghi số đề
ngay sau đó hơn mười người liên quan được đưa về trụ sở công an để đấu
cảm ơn các bạn đã theo dõi và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình
Tỉnh Cà Mau đã phát hiện và làm rõ hàng chục bộ hồ sơ bị làm giả để chiếm đoạt tiền vay.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng này sau khi đặt giả làm giấy chứng minh nhân dân qua mạng internet.
Chúng điền thông tin người vay với nhiều địa chỉ khác nhau trong tỉnh.
Đồng thời ký giả chữ ký của người có thẩm quyền tại các cơ quan, trường học.
Sau đó mang đến các ngân hàng để làm thủ tục vay.
Tính đến thời điểm hiện nay, số tiền mà nhóm đối tượng chiếm đoạt của các ngân hàng.
Lên đến trên 6 tỷ đồng.
Theo lãnh đạo văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau.
Mặc dù nhóm đối tượng được tổ chức chặt chẽ, tinh vi.
Gây ảnh hưởng đến hoạt động tín dụng cho vay hợp pháp của hệ thống ngân hàng.
Thế nhưng bản thân các ngân hàng có thể ngăn chặn được loại tội phạm này.
Nếu các quy trình vay vốn được giám sát chặt chẽ ngay từ khâu xét duyệt hồ sơ.
Cái thứ nhất là đối với các cơ quan nhà nước mà cho cán bộ vay ký.
mặc dù nhóm đối tượng được tổ chức chặt chẽ tinh vi gây ảnh hưởng đến hoạt động tiến dụng cho vay hợp pháp của hệ thống ngân hàng
Nên có cái thẩm tra, thẩm định lại hồ sơ kỹ, đối chiếu lại kỹ.
Đối với cái cơ quan mà có nhu cầu vay tín chấp.
Qua đó thì mình mới xác định được cái việc vay đúng hay là không đúng.
Để tránh cái trường hợp là ký tràn lan, đối tượng lợi dụng việc này để làm giả thêm.
Từ những chứng cứ và quá trình điều tra vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và áp dụng các biện pháp ngăn chặn đối với 16 đối tượng.
Do Trương Hồng Điển và Trần Thị Kiều cầm đầu về các hành vi làm giả.
Và sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đa số các đối tượng đều là nữ, hàng ngày đi làm thuê, mua bán và lao động thời vụ.
Cho đến thời điểm bị cơ quan công an bắt.
Tạm giam, họ mới nhận thức rõ hậu quả về hành vi vi phạm pháp luật.
Những giọt nước mắt cùng lời xin lỗi muộn màng.
Các đối tượng phải trả giá cho hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Đây cũng là bài học cho người dân.
Phải tìm hiểu kỹ càng trước các hoạt động liên quan đến pháp luật.
Đừng vì hám lợi mà phải trả giá bằng những ngày tháng trong chốn lao tù.
Về phía các ngân hàng, đây cũng là bài học kinh nghiệm trong việc cho vay.
Cần cẩn trọng hơn nữa, không để sơ hở.
Để các đối tượng lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Do mâu thuẫn trong công ty thì một.
Sử dụng hung khí chém nạn nhân gần đứt lìa cánh tay.
Vụ việc xảy ra tại thị trấn Bá Hiến, huyện Bình Xuyên của tỉnh Vĩnh Phúc.
Do anh Nguyễn Trung Phong trú tại thành phố Thái Nguyên.
Có mâu thuẫn với Ấn Ngọc Quân, chú tại huyện Tam Đảo.
Cùng làm việc tại công ty Newflex.
Để giải quyết mâu thuẫn thì hai người đã hẹn nhau sau giờ tan ca để giải quyết.
Quân đã gọi thêm 6 người mang theo hung khí đến đánh Phong.
Quá trình rượt đuổi, Sầm Văn Biển trú tại huyện Sông Lô.
Đã chém trọng thương cánh tay phải của Phong.
Công an huyện Bình Xuyên đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Khoảng 17 h 30 phút ngày 18 tháng 7.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Miwon Việt Nam.
Phường Thọ Sơn, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đã xảy ra sự cố về khí ở khu vực lò hơi.
Khiến 4 người thiệt mạng và một nạn nhân bị thương.
Thông tin ban đầu, công ty trách nhiệm hữu hạn Miwon Việt Nam.
Thuê một đơn vị môi trường độc lập ở Hà Nội.
Đến vệ sinh hố ga vi sinh của công ty.
Trong quá trình vệ sinh thì hai công nhân của công ty môi trường này.
Bị ngạt khí và đã hô hoán cứu trợ.
Nghe thấy tiếng hô hoán dưới hố ga.
Lao động thuộc bộ phận lò hơi của công ty đang làm việc gần đó.
Đã đến và nhảy xuống ứng cứu.
Tuy nhiên cả 5 người đều bị ngạt khí, ngất đi.
Ngay sau đó thì công ty trách nhiệm hữu hạn Miwon Việt Nam.
Điện báo cho lực lượng chức năng để ứng cứu.
Tuy nhiên, ba người được xác định tử vong trước khi đưa vào bệnh viện.
Một người tử vong tại bệnh viện.
Một người đang được cấp cứu hiện đã qua cơn nguy kịch.
Hiện lực lượng chức năng của tỉnh Phú Thọ đang phong tỏa.
Bảo vệ hiện trường và điều tra làm rõ vụ việc.
9 tháng 7, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can.
Của cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với 6 người để điều tra về hành vi.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 360 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Bị can bị khởi tố gồm.
Hồ Mỹ Hòa, giám đốc tài chính.
Ủy viên Hội đồng Quản trị Liên hiệp.
Hợp tác xã Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh Sài Gòn Co op.
Nguyễn Thành Nhân, nguyên tổng giám đốc.
Thành viên Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co op.
Trần Trung Liệt, nguyên kế toán trưởng Sài Gòn Co op.
Hàng Thanh Dân, nguyên trưởng ban kiểm soát Sài Gòn Co op.
Từ năm 2015 đến tháng 7 năm 2017.
Hiện là ủy viên Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co op.
Phạm Thị Minh Ngọc, Phó Ban Kiểm soát Sài Gòn Co op.
Từ tháng 9 năm 2017 đến nay, trưởng ban kiểm toán nội bộ Sài Gòn Co op từ tháng 8 năm 2016 đến nay.
Nguyễn Thị Thùy Trang, Ủy viên Ban Kiểm soát Sài Gòn Co op.
Nhiệm kỳ 2014 đến 2019.
Trưởng ban kiểm soát Sài Gòn Co op.
Từ tháng 7 năm 2019 đến nay.
Đây là kết quả mở rộng điều tra vụ án lạm quyền.
Trong khi thi hành công vụ do Diệp Dũng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co op.
Thực hiện xảy ra tại Sài Gòn Co op.
Ngày 18 tháng 7, cơ quan an ninh điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố.
Tiến hành tống đạt các lệnh, quyết định.
Và tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Đối với 6 bị can trên.
Đây là vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Trước đó, thanh tra thành phố Hồ Chí Minh ban hành kết luận.
Về việc chấp hành các quy định pháp luật.
Tại Sài Gòn Co op.
Kết luận có dấu hiệu huy động vốn trái pháp luật.
Và thâu tóm, chiếm đoạt tài sản tại Sài Gòn Co op.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Ngày hôm nay, Công an huyện Nhơn Trạch.
Tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự.
Hai đối tượng Lê Hoài Nam và Phạm Văn Cường.
Cùng chú Hà Nội để điều tra về hành vi.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và mua bán số đề.
Trước đó vào ngày 16 tháng 7.
Công an huyện Nhơn Trạch đã bắt quả tang.
Hai đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự.
Bước đầu cơ quan công an xác định.
Hai đối tượng cho vay với lãi suất.
Từ 182 đến 365% một năm.
Với số tiền 370 triệu đồng.
Qua điều tra mở rộng, lực lượng công an.
Còn phát hiện hai đối tượng có hành vi đánh bạc.
Với hình thức ghi đề với tổng số tiền.
Gần 19 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Tuy Phước, tỉnh Bình Định cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 5 đối tượng.
Để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Kết quả điều tra ban đầu do mâu thuẫn từ trước.
Nên nhóm của đối tượng Võ Văn Đanh.
Chú xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước cầm đầu.
Đã hẹn với nhóm của Lưu Văn Cường.
Chú cùng địa phương tại khu vực đường.
dt 640 thuộc địa phận thôn Liêm Thuận.
Xã Phước Thuận. Hai bên đều.
Mang theo hung khí, hậu quả là một thanh niên.
Trong nhóm của Cường bị chém trọng thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước.
Đang tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
Hành vi của các đối tượng để xử lý theo quy định.
Của pháp luật.
Sau khi đột nhập bệnh viện để thực hiện.
Chót lọt hàng loạt vụ trộm của bệnh nhân.
Và người nhà bệnh nhân, đối tượng Dũng.
Vừa quay lại bệnh viện để tiếp tục trộm cắp tài sản.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Trần Văn Dũng không có nơi.
Cư trú nhất định về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Dũng khai nhận.
Do cần tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định.
Đột nhập vào bệnh viện để trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng là đợi khi.
Mọi người ngủ say thì lẻn lên các tầng.
Trên của Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang.
Đối tượng lấy trộm được 4 chiếc điện thoại di động.
Một ví da bên trong có 2 triệu đồng.
Của hai bệnh nhân và ba người nhà bệnh nhân.
Sau đó tiếp tục quay lại bệnh viện để trộm cắp.
Thì bị lực lượng công an phối hợp.
Cùng lực lượng bảo vệ bệnh viện bắt giữ.
Tại tỉnh Yên Bái, Tòa án Nhân dân huyện Mù Cang Chải.
Vừa mở phiên tòa xét xử lưu động.
Vụ án trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng vào ngày 13 tháng 7 năm 2000.
Hai mươi một, hai bị cáo.
Vàng A Súa, chú xã Púng Luông.
Và Vàng A Sình, chú xã Dế Xu Phình.
Lấy trộm 380 mét dây cáp.
Tổng trị giá gần 30 triệu đồng.
Của Trung tâm Viễn thông miền Tây.
Thuộc Viễn thông Yên Bái.
Mang đi đốt để lấy lõi đồng.
Bán được 2.400.000 đồng.
Đến ngày 31 tháng 3.
Năm 2022, hai bị cáo.
Bị công an huyện Mù Cang Chải bắt giữ.
Hai bị cáo khai nhận đã nhiều lần trộm cắp.
Dây cáp của các trạm BTS trên địa bàn huyện.
Để bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Vàng A Súa.
tháng tù giam, Vàng A Sình.
Tháng tù giam. Ngoài ra hai bị cáo.
Phải bồi thường cho trung tâm viễn thông.
Miền Tây huyện Mù Cang Chải 3 triệu đồng.
Sáng nay trên quốc lộ 1A đoạn qua phường.
Quỳnh Xuân, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Đã xảy ra một vụ tai nạn nghiêm trọng.
Giữa xe khách và xe bồn khiến.
Một người tử vong và nhiều người bị thương.
Vào khoảng 4 giờ sáng nay.
Xe khách chạy trên quốc lộ 1A.
Hướng Hà Nội Vinh, khi đến địa phận.
Phường Quỳnh Xuân, thị xã Hoàng Mai.
Đã bất ngờ đâm vào xe bồn di chuyển cùng chiều.
Vào thời điểm xảy ra tai nạn.
Xe khách có 19 hành khách. Vụ tai nạn.
Đã khiến tài xế xe khách tử vong tại chỗ.
Và mắc kẹt trong cabin. Nhiều hành khách.
Bị thương trên xe. Nhận được tin báo.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ công an tỉnh Nghệ An đã huy động.
Một xe chở phương tiện, một xe chữa cháy.
cùng 12 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt.
Tại hiện trường đưa các hành khách bị thương.
Đến bệnh viện cấp cứu, đồng thời sử dụng.
Các thiết bị chuyên dụng cắt dỡ phần cabin.
Bị biến dạng, đưa thi thể tài xế khách.
Ra ngoài. Nguyên nhân của vụ tai nạn.
Đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
nguyên nhân của vụ tai nạn đang được lực lượng
Tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, Công an huyện Lang Chánh của tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hà Trọng Thu.
Trú tại khu phố Nguyễn Trãi, thị trấn Lang Chánh, huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Đăng Đức.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Chính Bình, xã Đông Hòa.
huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng.
Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ.
Tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa về tội.
Gây dối trật tự công cộng. Đối tượng.
Này cao 1m60 và có.
Sẹo cách 2 cm bên đuôi.
Mắt trái. Dù với.
Bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng.
Vi phạm pháp luật đều phải chịu sự.
Trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về.
Các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an theo số máy.
Đường dây nóng.

Nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của.
Quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có.
Phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi.
Hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi.
Chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều.
Quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.